Hàng trăm cơ quan doanh nghiệp ở Quảng Ngãi bỗng dưng bị truy thu tiền thuê đất nhiều năm liền.
Số tiền truy thu hàng chục tỷ đồng khiến nhiều đơn vị doanh nghiệp rơi vào cảnh khốn đốn vì nợ nần.
Sự vụ kéo dài nhưng cho đến nay vẫn không có ai chịu trách nhiệm.
Năm 2002, công ty cổ phần tư vấn khảo sát và xây dựng số 4 ký hợp đồng thuê đất 30 năm.
Với Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Ngãi.
Với diện tích thuê 2.650 m hai, mỗi năm đơn vị này đóng tiền thuê đất hơn 34 triệu đồng.
Tuy nhiên, đầu năm 2019, công ty nhận thông báo của ngành thuế truy thu tiền thuê đất gần 852 triệu đồng.
Khiến doanh nghiệp điêu đứng, không có khả năng thanh toán.
Đơn vị này đã kiến nghị gõ cửa các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đề nghị giải quyết hỗ trợ.
Tuy nhiên, các phản hồi nhận được là yêu cầu đơn vị thanh toán tiền truy thu.
đơn vị này đã kiến nghị gõ cửa các ngành chức năng tỉnh quảng ngãi đề nghị giải quyết hỗ trợ
tuy nhiên các phản hồi nhận được là yêu cầu đơn vị thanh toán tiền thuê đất hơn ba mươi bốn triệu đồng

Được làm các thủ tục điều chỉnh đơn giá thuê đất mới.
Theo thống kê của Cục Thuế tỉnh Quảng Ngãi, toàn tỉnh có 238 thửa đất của 114 cơ quan đơn vị doanh nghiệp thuê đất.
Hết thời gian ổn định đơn giá thuê đất nhưng chưa được ký hợp đồng, chưa xác định lại đơn giá mới.
Trong đó nhiều đơn vị doanh nghiệp phải truy thu thêm tiền thuê đất theo giá mới từ 5 đến 10 năm với số tiền hàng tỷ đồng.
Sự tắc trách trong thời gian dài của ngành chức năng khiến các tổ chức đơn vị thuê đất điêu đứng.
Cái cơ quan mà theo dõi là nó không sát.
Thứ hai nữa là vừa rồi như mình nói đó là cái việc mà giao cho văn phòng đăng ký rà soát.
Thì văn phòng phát sinh cái nhiệm vụ trong cái thời gian từ tháng 3, 4 vừa rồi là rất là nhiều.
Một số huyện, một số chi nhánh, ví dụ như Bình Sơn là cái khối lượng công việc nó tăng lên gấp 3, gấp 2, gấp 3 lần.
Dẫn đến là phải Ủy ban phòng tỉnh phải điều người để ra giải quyết thêm.
Cho nên là những cái việc khác thì nó cũng có chậm.
Cải cách hành chính là khâu đột phá được tỉnh Quảng Ngãi xác định và thực hiện.
Trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, điều hành yếu kém, tắc trách của ngành chức năng đã làm cho cơ quan doanh nghiệp điêu đứng.
Để lại nhiều hệ lụy thất thu ngân sách và nhà đầu tư lao đao.
Sự vô cảm, thiếu trách nhiệm, ngành chức năng vẫn đổ lỗi.
Và chưa xác định được chịu trách nhiệm và xử lý sai phạm trong quản lý.